tưởng giảm năm mươi lệ phí trước bại
Có liên kết với 15 tỉnh, thành phố trên cả nước để mở rộng nguồn nguyên liệu phục vụ sản xuất kinh doanh. Tiếp nối chương trình, đẩy mạnh số hóa bảo tàng ứng phó với khó khăn vì dịch bệnh COVID-19. Ô tô trong nước được giảm 50% lệ phí trước bạ. Chuyển sang một số thông tin về dịch COVID-19.
Thưa quý vị, Việt Nam và Ấn Độ vừa phối hợp đưa 340 công dân Việt Nam từ Ấn Độ trở về nước.
Đây là những người có hoàn cảnh khó khăn, bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi.
Du học sinh không có nơi lưu trú, phụ nữ có thai, người cao tuổi.
Người ốm đau, người đi du lịch bị kẹt lại và lao động hết hợp đồng.
Trong bối cảnh Ấn Độ thực hiện các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt vì dịch bệnh từ cuối tháng 3.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ đã hướng dẫn công dân thực hiện các thủ tục cần thiết.
Phối hợp với các cơ quan chức năng Ấn Độ tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong quá trình di chuyển đến sân bay.
Đại sứ quán cũng cử cán bộ tới sân bay để trực tiếp hỗ trợ công dân trong quá trình làm thủ tục lên máy bay.
Tính đến ngày 20 tháng 5, Ấn Độ là một trong những vùng dịch lớn trên thế giới.
Với khoảng 106.000 ca nhiễm, trong đó có hơn 3.300 người tử vong.
Để bảo đảm an toàn phòng dịch, hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đã thực hiện nghiêm các biện pháp.
Về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới trưa nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và đã bước sang ngày thứ 34 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
trong ba trăm linh ngày việt nam đã bước sang ngày thứ ba mươi bốn không có ca lây nhiễm trong cộng đồng

Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 53 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca, chiếm 1%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.945 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 331 người chiếm 4%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.
187 người, chiếm 65%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.427 người, chiếm 31%.
Thưa quý vị, chợ Bến Thành được xem là điểm tham quan mua sắm của nhiều du khách khi đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng sau dịch Covid-19 thì chợ vẫn lâm vào cảnh điều hưu và các tiểu thương hiện đang chờ đón du khách quay trở lại.
Hiện một số quầy sạp đã đi vào hoạt động bình thường.
Nhưng chợ Bến Thành vẫn thưa thớt người mua sắm.
Nhóm ngành bị ảnh hưởng nhiều nhất gồm hàng thời trang, tơ lụa, túi sách, sản phẩm thủ công mỹ nghệ, bánh mứt.
Riêng hàng lưu niệm có đến 90% số quầy đóng cửa.
Nói chung ra là mình cũng cứ đi ra đi vô bán hoài chứ mình cũng không nghỉ được.
Tại vì cái nó quen việc rồi, ở nhà chịu không nổi.
Rồi với lại ra đây hàng hóa rồi này kia mình nếu mà không bán được thì mình cũng phải lau chùi dọn dẹp cho nó sạch sẽ.
Thực sự ra là.
Cái thu nhập bây giờ có bữa thì cũng có bán được mở hàng 100-200.
Còn có bữa không có bán được đồng nào hết á.
Là không có khách đi.
Hầu như là nguyên một ngày vậy chứ không chừng một hai người khách thôi à.
Mà khách vô đây thì nhiều khi họ cũng coi coi thì thường.
Cho nên rất là khó bán trong giai đoạn này.
Từ sáng giờ là em chưa mở hàng.
Bây giờ là cũng gần 10 giờ mấy, 11 giờ mà chưa mất hàng đó.
Mình cứ đóng cửa hoài thì cũng không được.
Thôi mình cứ ra mình mở lên đậy đi rồi mình bán.
Được không được thì mình cũng ngồi đây mình cũng yên tâm.
Cũng thấy hàng hóa đâu cũng ở ngoài chợ.
Nhưng mà thật sự mở lên bán không có được.
Để duy trì kinh doanh, các tiểu thương ở đây cũng đã tự xoay sở.
Như tập trung bán hàng online, tập trung phục vụ khách hàng tại chỗ.
Hay tận dụng thời điểm này để sửa chữa lại quầy hàng.
Thì mình bán cà phê mặt hàng này thì cũng có một vài khách như gia đình vậy đó.
Rồi người ta uống mỗi ngày đó.
Thì lâu lâu người ta có gọi điện cho mình.
Thì mình ra mình xay chút xíu hay là mình bán.
Chút chút vậy đó, rồi giao cho người ta.
Các chợ và trung tâm thương mại tại tp hcm là điểm tham quan.
Khi khách đến nơi đây do dịch Covid-19 còn kéo dài.
Nên các chợ phải chờ một thời gian nữa mới có thể tấp nập như trước.
Những nỗ lực của các bà con tiểu thương trong thời gian này.
Rất cần sự chia sẻ của các ngành, các cấp, có những chính sách hỗ trợ hợp lý, kịp thời.
Bảo tàng vì sự bình đẳng, đa dạng và hòa nhập.
Đó là chủ đề do Hiệp hội Bảo tàng Quốc tế.
Lựa chọn cho năm nay, năm 2020, với mục tiêu hướng đến việc thúc đẩy sáng tạo.
Và phát huy tốt giá trị của hiện vật thông qua các phương tiện truyền thông xã hội.
Để ứng phó với khó khăn sau đại dịch COVID-19.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam, bảo tàng đầu tiên giới thiệu đến công chúng.
Bảo tàng ảo tương tác 3D tại Việt Nam.
Bảo tàng ảo tương tác 3D có thể tham quan ở bất kỳ đâu.
Bất kỳ khi nào trên internet qua các thiết bị di động.
Đẩy mạnh việc số hóa hình ảnh các sưu.
Hiện vật, các tác phẩm nghệ thuật kèm với các giải thích, giới thiệu.
Là một cơ hội tuyệt vời để quảng bá di sản văn hóa.
Mở rộng kết nối của bảo tàng với khách tham quan.
Khuyến khích khách tham quan tham gia vào quá trình sáng tạo.
Và hình thành các giá trị văn hóa mới.
Đặc biệt là những hiện vật mà có những cái nét nghệ thuật đặc sắc này.
Thì được tận hưởng được tốt hơn này.
Thứ hai nữa là ví dụ như ở trên cái hệ thống trưng bày của chúng ta.
Thì chỉ được quan sát có thể chỉ là hai chiều.
Thế thì với công nghệ ảo 3D thì những cái chi tiết.
Hoa văn rồi những cái thông tin thì nó được đầy đủ hơn.
Mà trên cái hệ thống trưng bày thường trực thì không có diện tích.
Không có điều kiện, không có cái thiết bị để có thể thể hiện hết được những điều đó.
Với học sinh, sinh viên, ngồi xem các tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng.
Mà vẫn ở nhà trở nên dễ dàng khi mà các bảo tàng thường tổ chức.
Các cuộc triển lãm trực tuyến nhờ vào công nghệ số.
Rồng thời Lý, thời Trần thì có.
Một số chi tiết như rồng ba móng, rồng năm móng thì ở ngoài bọn em sẽ không nhìn rõ.
Nhưng mà khi học trực tuyến thì các thầy cô sẽ chỉ rõ và phóng to lên.
Thì bọn em sẽ thấy được những chi tiết đặc trưng nhưng mà ít ít thấy mà được nhìn trực tiếp.
Bài tập của bọn em là phải vẽ lại mấy cái đấy.
Thì hình ảnh trên đấy em cảm thấy là rõ nét và sinh động.
Nên là phục vụ được rất tốt cho học tập của bọn em.
Công tác quản lý hiện vật và bảo quản hiện vật.
Cũng được nâng lên một bước bằng việc tư liệu hóa, số hóa những tài liệu, hiện vật hiện có.
Bảo tồn và quản lý một khối lượng lớn các hiện vật, tài liệu, di sản văn hóa của bảo tàng.
Dưới dạng số hóa các dữ liệu hiện vật, văn tự được quản lý bằng công nghệ tương tác 3D.
Đặc biệt là phục vụ cho cái việc tu sửa và phục dựng hiện vật thì rất là tốt.
Hay là việc quản lý hiện vật thì chúng ta đều biết trong quản lý hiện vật.
Thì cái việc tư liệu hóa hiện vật thì bao gồm nội dung thông tin cũng như là các cái lưu giữ các cái hình ảnh.
Thì cái công nghệ số và các cái ứng dụng công nghệ hiện đại thì sẽ giúp chúng ta là quản lý rất tốt.
Cho cái việc nó hệ thống hóa, nó nhanh và nó khoa học.
Chuyển sang các thông tin khác, thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý cho giảm 50% lệ phí trước bạ.
Cho ô tô trong nước. Bên cạnh đó là có quy định mới đối với tôm xuất khẩu sang Australia.
Và quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư nhà ga T.
Ba Tân Sơn Nhất cũng vừa được ban hành. Đó là những quyết định mới đáng chú ý có trong cụm tin ngay sau đây.
Hiện ô tô con từ 9 chỗ ngồi trở xuống chịu hai mức thu lệ phí trước bạ tùy từng địa phương là 10% và 12% trên giá bán xe.
Nếu được giảm 50% thì số tiền khách hàng nộp lệ phí trước bạ sẽ được giảm một khoản lớn.
Tuy nhiên, ưu đãi này chỉ dành cho xe sản xuất lắp ráp trong nước, không dành cho ô tô nhập khẩu nguyên chiếc.
Theo tính toán, khi mua những mẫu xe bình dân sản xuất lắp ráp trong nước, khách hàng sẽ tiết kiệm được từ 15 đến 80 triệu đồng.
Theo thông tin từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, từ ngày 1 tháng 7.
Khi xuất khẩu tôm vào thị trường Australia phải tuân thủ các quy định mới do Bộ Nông nghiệp Australia ban hành.
Theo đó, tôm và các sản phẩm từ tôm chưa được làm chín sẽ phải được cơ quan có thẩm quyền chứng nhận đã qua khâu sơ chế loại bỏ chỉ tôm.
Các sản phẩm này sẽ tiếp tục được kiểm tra dấu niêm phong toàn bộ 100% các lô hàng.
Khi làm thủ tục thông quan tại Australia. Nếu không đáp ứng được các quy định mới này thì các sản phẩm nêu trên sẽ được hướng dẫn tái xuất hoặc tiêu hủy hoặc xử lý.
Những thay đổi về điều kiện nhập khẩu này không áp dụng đối với các sản phẩm đã được làm chín, chế biến sâu, tẩm bột, nghiền.
Hoặc các sản phẩm tôm có nguồn gốc từ Australia đã chế biến tại các cơ sở được phê duyệt của Thái Union.
Quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư nhà ga T3 Tân Sơn Nhất vừa được ban hành.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam sẽ đầu tư xây dựng nhà ga T3 với công suất 20 triệu khách một năm và các công trình phụ trợ đồng bộ.
Phục vụ khai thác nội địa tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, phù hợp với quy hoạch và phân chia sản lượng bằng nguồn vốn hợp pháp của ACV.
Không sử dụng ngân sách nhà nước. Tiến độ thực hiện dự án là 37 tháng kể từ khi phê duyệt chủ trương đầu tư.
Thời gian hoạt động của dự án là 50 năm kể từ ngày có quyết định giao và cho thuê đất theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị các cơ quan có liên quan hoàn tất thủ tục để hoàn ứng hơn 4.100 tỷ đồng.
Cho ngân sách của tp Hcm. Đây là nguồn ngân sách được Ủy ban nhân dân thành phố tạm ứng trước đó để dự án được triển khai kịp tiến độ.
Tổng số vốn tp Hcm đã tạm ứng cho dự án là hơn 5.431 tỷ đồng, trong đó đã hoàn ứng gần 600 tỷ đồng vào năm 2019.
Và đã giải ngân.
739 tỷ đồng, hiện số tiền phải hoàn ứng cho ngân sách tp hcm là 4.149 tỷ đồng.
Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố cho biết, sau khi dự án được phê duyệt điều chỉnh tổng mức đầu tư để thực hiện hoàn ứng cho ngân sách tp Hcm.
Cần sự hướng dẫn của Bộ Tài chính cùng nhà tài trợ Jica Nhật Bản về thủ tục.
Đến nay, tiến độ dự án Metro số 1 đạt hơn 72% và theo kế hoạch sẽ nâng lên 85% trong năm 2020.
Dự án đạt mục tiêu hoàn thành đưa vào khai thác cuối năm 2021.
Thưa quý vị, để bảo vệ rừng có hiệu quả hơn trong mùa khô năm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản yêu cầu các tỉnh.
Nhanh chóng giả soát, cập nhật số liệu hiện trạng rừng năm 2019 của mỗi địa phương.
Đối với các địa phương có diện tích rừng tự nhiên giảm, cần rà soát lại diện tích rừng bị mất, sai lệch so với thực tế.
Làm rõ và xử lý trách nhiệm các cá nhân và tổ chức liên quan để xảy ra phá rừng.
Các giải pháp phục hồi diện tích rừng bị giảm.
Các tỉnh thành phố chưa ban hành quyết định công bố hiện trạng rừng năm hai nghìn hai mươi.
Nhanh chóng đề xuất các biện pháp khắc phục việc chậm ban hành.
Các sở ban ngành thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý, bảo vệ và phục hồi diện tích rừng hiện có theo quy định.
Một vụ khai thác trái phép rừng pơ mu có quy mô lớn thuộc nhóm 2A vừa xảy ra tại tiểu khu 12.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Grongbong, tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng này diễn ra không chỉ một lần, thế nhưng đối tượng khai thác vẫn chưa được ngăn chặn.
Khiến cho rừng pơ mu hàng trăm năm tuổi tiếp tục bị tàn phá.
Tuy nhiên, các cây pơ mu này đều bị cưa một lát mỏng ở phần gốc cây. Đây được xem như là một cách đánh dấu, xí phần của lâm tặc. Điều này đã ảnh hưởng đến sự sinh trưởng của loại cây quý hiếm này hoặc dễ bị ngã đổ trong mùa mưa bão.

Do đó, cùng với công tác tăng cường tuần tra kiểm soát tại các cánh rừng, Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng thành phố đẩy mạnh tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức người dân trong việc chung tay bảo vệ rừng.
Thưa quý vị, đọc sách, nâng cao trí tuệ, vượt qua nỗi lo về dịch bệnh. Đó là chủ đề của Hội sách trực tuyến quốc gia đầu tiên năm 2020 và ban tổ chức của hội sách mới đây cũng vừa cho biết là hội sách sẽ được kéo dài sang đến tháng 6.
Hội sách trực tuyến quốc gia đã chính thức khai mạc ngày 19 tháng 4 tại địa chỉ website http://book365.vn.
Theo thông tin từ ban tổ chức, Hội sách trực tuyến quốc gia sẽ kéo dài thêm 20 ngày nữa đến giữa tháng 6. Trong giai đoạn tiếp theo, nhiều tác giả, người nổi tiếng sẽ tiếp tục giao lưu trực tuyến với bạn đọc.
Bên cạnh đó, ban tổ chức tiếp tục áp dụng chính sách chiết khấu 25% giá bìa đối với các xuất bản phẩm tại hội sách.
Giai đoạn tới, ban tổ chức hội sách cũng dự kiến ra mắt nhiều công nghệ tương tác 4.0 tiên tiến.
Giúp tăng sự tương tác giao lưu giữa bạn đọc, tạo ra sân chơi trực tuyến thú vị.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.